Với chủ đề Thúc đẩy quan hệ đối tác nghị viện vì cộng đồng bền vững, buổi khai mạc đã diễn ra trọng thể tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, với sự chủ trì của Chủ tịch Hạ viện Thái Lan, Chủ tịch IPA 40 Chuan Lịch Bạch.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự phiên khai mạc.
Với chủ đề thúc đẩy hợp tác liên nghị viện vì cộng đồng bền vững, Chủ tịch IPA 40 nhấn mạnh nhiệm vụ thúc đẩy IPA phát triển bền vững, tập trung vào các vấn đề như xây dựng và củng cố cộng đồng văn hóa xã hội, lấy người dân làm trung tâm, chống buôn bán ma túy, buôn bán người, bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ quan ngại trước những diễn biến phức tạp ở khu vực thời gian qua.
Hoàn nghênh tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 vừa qua, các nước đã thẳng thắn lên tiếng về những hoạt động đơn phương trên Biển Đông, vi phạm chủ quyền và lợi ích hợp pháp của các quốc gia ven biển, làm xói mòn lòng tin, tác động tiêu cực tới hòa bình, an ninh và ổn định, tự do, an toàn hàng hải, hàng không ở khu vực.
Vì sự phát triển cộng đồng ASEAN và của IPA, tôi xin khẳng định Việt Nam tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ với các nước, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế. Quốc hội Việt Nam tiếp tục chủ động tham gia tích cực và có trách nhiệm đối với các hoạt động của IPA, phát huy quan hệ đối tác IPA ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định lại những nguyên tắc và nhận thức chung đã được các nước ASEAN và cộng đồng quốc tế công nhận rộng rãi đối với Biển Đông.
Trong đó có đề cao việc tuân thủ luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm.